Hôm nay kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Kể từ số báo Thanh Niên đầu tiên 21 tháng 6 năm 1925.
Báo chí cách mạng Việt Nam đã không ngừng phát triển phong phú và đa dạng.
Báo chí cách mạng Việt Nam là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và các tổ chức chính trị xã hội.
Nghề nghiệp, là diễn đàn tin cậy của nhân dân, đồng thời cũng là vũ khí sắc bén.
Chống lại các thế lực thù địch của cách mạng, đấu tranh chống tiêu cực, bảo vệ lợi ích của nhân dân.
Báo chí cách mạng Việt Nam ra đời với dấu mốc lịch sử là tờ Thanh Niên do lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc sáng lập.
Xuất bản số đầu ngày 21 tháng 6 năm 1925 đã để lại một dấu ấn khó phai trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Kể từ khi báo Thanh Niên ra đời cho đến tháng 8 năm 1945, tổng cộng đã có hơn 270 tờ báo và tạp chí.
Năm 1951, Báo Nhân dân, cơ quan trung ương của Đảng bắt đầu xuất bản.
Tạp chí Cộng sản, tạp chí sinh hoạt nội bộ, báo Quân đội Nhân dân ra đời.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp lần thứ hai bùng nổ và lan rộng.
Báo chí cách mạng có một bộ phận xuất bản công khai ở các vùng tự do và các căn cứ kháng chiến.
Một bộ phận xuất bản trong vùng địch chiếm.
Những văn kiện của Đảng, bài nói và viết của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo của Đảng.
Được in trên các báo trung ương và các báo địa phương.
Ngày 2 tháng 6 năm 1950, Hội Nhà báo Việt Nam được thành lập, đã đoàn kết rộng rãi các nhà báo trong nước.
Sau ngày thống nhất đất nước, báo chí ở nước ta đã phát triển khá nhanh về số lượng và chất lượng.
Hình thành hệ thống thông tấn báo chí phát thanh truyền hình rộng khắp cả nước.
Theo thống kê mới đây, cả nước hiện có 67 đài phát thanh và truyền hình trung ương và địa phương.
Hoạt động của báo chí trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong quá trình hội nhập quốc tế và cơ chế thị trường.
Trong thời đại bùng nổ thông tin đang phát triển không ngừng, đứng trước những yêu cầu mới.
Báo chí cách mạng Việt Nam mãi mãi kiên định mục tiêu lý tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thực hiện tốt chức năng báo chí là cơ quan ngôn luận của Đảng, Nhà nước, tổ chức xã hội và là diễn đàn của nhân dân.